Tại thành phố Hồ Chí Minh, làng trẻ em SOS Việt Nam phát động chương trình Lọ đựng tình thương lần thứ hai năm 2000.
Nhằm kêu gọi sự chung tay của toàn xã hội hỗ trợ tiếp sức cho hơn 3.000 trẻ em mồ côi, trẻ em bị bỏ rơi.
Và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn đang nuôi dưỡng tại 17 làng SOS trên khắp cả nước.
Với thông điệp không để trẻ em phải lớn lên một mình, chương trình kỳ vọng mỗi chiếc lọ tình thương.
Mang đậm tính nhân văn sẽ góp phần san sẻ, giúp đỡ được nhiều trẻ em mồ côi, trẻ có hoàn cảnh khó khăn.
Thay vì tìm kiếm người đỡ đầu trẻ như chương trình Lọ đựng tình thương lần thứ nhất năm 2000.
Năm nay, nhà tổ chức mong muốn tìm kiếm những người đỡ đầu cho gia đình SOS.
Mà ở đó có người phụ nữ tình nguyện làm bà mẹ SOS nuôi dưỡng thường xuyên 7 đến 10 trẻ.
Thay đổi này nhằm để tất cả trẻ đều cảm nhận được tình cảm sẻ chia của cả cộng đồng.
Chương trình Lọ đựng tình thương lần 2.
Bắt đầu từ ngày 12 tháng 9 và kết thúc vào ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Ở lần tổ chức đầu tiên năm 2016, chương trình nhận được hơn 1,1 tỷ đồng ủng hộ.
Trong đó 80% số tiền được sử dụng cho việc học tập, ăn uống hàng ngày của trẻ.
Còn lại phục vụ chăm sóc sức khỏe và vui chơi cho trẻ.